Thưa quý vị, bằng thủ đoạn mua bán đông trùng hạ thảo giá rẻ và các sản phẩm nhượng quyền.
Đối tượng Nguyễn Dương Kiều Vi đã lừa thành công nhiều người với tổng số tiền lên đến 30 tỷ đồng.
Đáng nói là thủ đoạn mà các đối tượng lừa đảo sử dụng để dẫn dụ nạn nhân thực sự là không mới.
Nhưng vẫn có những bị hại sập bẫy với số tiền hàng tỷ đồng.
Khoảng tháng 1 năm 2024, Công an quận Đống Đa nhận được đơn trình báo của một nạn nhân.
Tố cáo Nguyễn Dương Kiều Vi đã lừa đảo của mình 2,6 tỷ đồng.
Nạn nhân quen Vi qua mạng xã hội và cả tin vào những kiến thức, bài học kinh doanh của Vi chia sẻ.
Nên đã liên hệ để nhờ Vi hỗ trợ góp vốn trong việc kinh doanh.
Sự nhẹ dạ cả tin này đã khiến nạn nhân sập bẫy lừa đảo của Vi.
Đối với mỗi nạn nhân thì chị này lại có một cái kịch bản để lừa khác nhau.
Ví dụ như em thì em đang kinh doanh thì chị này sẽ lừa em ở trên cái khía cạnh kinh doanh và đầu tư.
Tại cái thời điểm đấy em đang kinh doanh đông trùng hạ thảo thì chị này có mồi chài em bằng cái phương thức là.
Chị đấy cho em cái nguồn nhập đông trùng giá sỉ tận gốc.
Còn chị đây có giới thiệu cho em là cái nguồn đấy cả Việt Nam người ta chỉ xỉ cho có hai người thôi.
Nếu như chị giới thiệu cho em thì em là người thứ ba.
Cũng bằng hình thức thủ đoạn như vậy, đối tượng Vi đã liên tục vẽ ra các dự án với lợi nhuận cao.
Mức đầu tư thấp để rụ rỗ con mồi tham gia đầu tư.
Chỉ bằng việc lên mạng xã hội, sau đó lập nhiều tài khoản ảo, tạo vỏ bọc là người thành đạt.
Để chia sẻ, trao đổi những bài học làm giàu, Nguyễn Dương Kiều Vi đã thực hiện hành vi lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản của nhiều nạn nhân với tổng số tiền khoảng 30 tỷ đồng.
Mình có nền tảng rồi và mình dùng cái nền, chứ là không phải là xây dựng cái đó để đi lừa.
Mà là do mình có cái nền tảng rồi thì khi mà mình nói chuyện thì mình tất nhiên là mình cũng có những cái ảnh hưởng nhất định.
Còn lúc làm cái thương hiệu đó đâu ai nghĩ.
Nó sẽ sập hay là nó sẽ bị gặp khó khăn đâu.
Thông qua việc nhận tiền mua nấm đông trùng hạ thảo và các thương hiệu nhượng quyền.
Vi tiếp tục dùng tài khoản trên các trang mạng xã hội lôi kéo rụ rỗ nạn nhân khác.
Vào các thương vụ mua sắm mà Vi tự tạo ra.
Theo luật sư Hoàng Xuân Quang, hành vi này của đối tượng Nguyễn Dương Kiều Vi có dấu hiệu của tội lừa đảo.
Theo quy định tại Điều 174 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi năm 2019.
Theo quan điểm của cá nhân tôi.
Với các việc mà mua bán hàng hóa ở trên mạng thì đấy là một không gian ảo.
Chúng ta cũng không tiếp cận được các cái thông tin về sản phẩm thực tế.
Về đối tượng tham gia mua bán thực tế với chúng ta là ai.
Thế nên là chúng ta cần phải có cái sự tìm hiểu một cách kỹ lưỡng.
Đối với những người mà bán hàng trên cái không gian mạng đó.
Và cần thiết là chúng ta cũng phải yêu cầu họ cung cấp các cái chứng cứ chứng minh.
Về đăng ký kinh doanh, về hàng hóa, về kho bãi trong việc họ lưu giữ hàng hóa.
Để tạo thêm cái niềm tin về việc là có sản phẩm thực tế.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Đống Đa cũng đã bắt giữ Lý Kim Yến.
Là trợ lý và cũng là người giúp sức cho Vi trong các hoạt động lừa đảo.
Theo công an quận Đống Đa, đây là vụ việc có nhiều bị hại cư trú.
Tại nhiều tỉnh thành khác nhau.
Số lượng lừa đảo lớn nên đơn vị đang tiếp tục đấu tranh với các đối tượng.
Mở rộng vụ án để làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Bản chất là những người bị hại là không hề biết gì về nhân thân lai lịch của đối tượng.
Những người bị hại của các số đối tượng này lừa đảo thì nó trải dài trên khắp cả nước.
Cái khó khăn mà để truy tìm được cái người bị hại để lấy thông tin.
Để có căn cứ để xử lý đối tượng.
Thì hiện nay chúng tôi cũng tìm được một số bị hại.
Nhưng còn nhiều bị hại khác là chưa thể liên hệ để làm việc được.